Năm chiến tranh biên giới Tây Nam đã đi qua, đất nước Campuchia được giải phóng khỏi chế độ diệt chủng Pol Pot và hồi sinh diệu kỳ.
Những dấu ấn về bộ đội tình nguyện Việt Nam đã anh dũng chiến đấu, giúp sức cho xứ sở Chùa Tháp vẫn luôn được lưu giữ và còn mãi với thời gian.
Và hơn thế nữa, dấu ấn đội quân nhà Phật luôn sống mãi trong lòng mỗi người dân Campuchia.
Thấm thoát 30 năm sau ngày quân tình nguyện hoàn thành sứ mệnh thiêng liêng, rời đất nước chùa Tháp, bà Sosarem mới có dịp gặp lại những người bạn trí tình này.
Ngày trước, bà từng được bộ đội Việt Nam giải thoát khỏi nhà tù của quân Khmer Đỏ.
Không chỉ có mình mà tất cả các cán bộ tuyên truyền cũng như mọi người dân Campuchia đã từng được bộ đội Việt Nam cứu sống từ bàn tay độc ác của Pol Pot.
Luôn nhớ ơn bộ đội Việt Nam.
Họ đã chia cho chúng tôi từng viên thuốc uống, cơm ăn, rồi áo mặc. Nếu không có họ, đất nước chúng tôi không có ngày hôm nay.
Nhìn khu đô thị sầm uất này, chắc khó ai có thể hình dung ra rằng đó chính là nhà tù, là nơi mà quân Khmer Đỏ đã giam giữ hàng ngàn người dân Campuchia vô tội, được bộ đội ta giải cứu kịp thời.
Hồi đó trong thời chiến tranh, mọi thứ rất khó khăn, cướp bóc, giết người nhiều nơi.
Chúng tôi cũng tưởng không còn được sống đâu. រំដោះ ប្រជាព លរ ដ្ឋ ហើ យក៏ ម កជួយ មើ ល ជំងឺ ពិនិត្យមើ ល សុខភាព ប្រជា ពលរ ដ្ឋ នៅក្នុង ភូមិឃុំ។ Lúc đó nếu không có sự giúp đỡ của bộ đội Việt Nam, đất nước Campuchia chúng tôi không thể nào thoát khỏi nạn diệt chủng của bọn Pol Pot.
Việt Nam đã giúp chúng tôi tái sinh, nhân dân Campuchia như được sinh ra lần thứ hai vậy. Qua đây tôi xin chân thành cảm ơn đến sự giúp đỡ của bộ đội Việt Nam.
Đi dọc dải đất nước của xứ sở Chùa Tháp, qua từng cánh rừng, từng con sông, nơi đâu cũng gắn liền với bao chiến công của những người lính tình nguyện Việt Nam, từ năm 1978 đến năm 1990.
Đã có gần 350 chuyên gia Việt Nam sang giúp Campuchia.
Chế độ Pol Pot đã biến tỉnh nhà Krampong Chnang thành nhà tù khổng lồ, lắm đau thương và đói nghèo, bệnh tật.
Nếu không có bộ đội tình nguyện Việt Nam sang giúp đỡ thì chúng tôi không thể có ngày hôm nay.
Người dân Campuchia nói chung và bà con tỉnh nhà Krông Pông Chnang chúng tôi nói riêng luôn nghĩ mình được sinh ra lần thứ hai.
Đất nước Campuchia chúng tôi.
Tỉnh nhà Krông Pông Chnang đời đời ghi nhớ công ơn này.
Đã hơn 4 thập kỷ trôi qua, đất nước Campuchia đang đổi thay từng ngày.
Những chiến công hiển hách của quân tình nguyện Việt Nam năm xưa vẫn luôn được người dân nơi này ghi nhớ.
Tượng đài quân tình nguyện Việt Nam vẫn cứ hiên ngang, sừng sững như minh chứng cho tình đoàn kết hữu nghị.
Thể hiện lòng biết ơn của nhân dân Campuchia đối với sự hy sinh xương máu của quân tình nguyện Việt Nam.